Với đa số đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua Luật Doanh nghiệp sửa đổi. Luật này gồm 10 chương, 218 điều, quy định về việc thành lập, tổ chức quản lý, tổ chức lại, giải thể và hoạt động có liên quan của doanh nghiệp, bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn, công ty cổ phần, công ty hợp danh và doanh nghiệp tư nhân, quy định về nhóm công ty.
Liên quan đến quyền thành lập, góp vốn, mua cổ phần, mua phần vốn góp và quản lý doanh nghiệp, luật sửa đổi lần này tiếp tục quy định các tổ chức cá nhân không có quyền thành lập và quản lý doanh nghiệp tại Việt Nam như cơ quan nhà nước, đơn vị vũ trang nhân dân sử dụng tài sản nhà nước để thành lập doanh nghiệp kinh doanh, thu lợi riêng cho cơ quan, đơn vị mình, cán bộ công chức, viên chức theo quy định của luật cán bộ công chức và luật viên chức.